Do cơn bão số 13 thì các tuyến đê biển của tỉnh Quảng Trị đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Tài sản, đất sản xuất của người dân đều bị cuốn trôi hết ra biển.
Vấn đề này hiện đang là nỗi lo lắng của chính quyền địa phương cũng như người dân nơi đây.
Đây là tuyến đê biển dài hơn 5 km thuộc xã Do Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sau cơn bão số 9 và cơn bão số 13, dọc tuyến đê tan hoang như thế này.
Covid-19 nữa. Nhưng mà hết Covid-19 thì đến bão lũ thì cũng biết làm răng để rồi mà khắc phục được hậu quả. Chiều dài bờ biển từ thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh ra đến thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh là khoảng 15 km.
Nhưng hiện nay đã bị sạt lở đến 13,5 km.
Nhiều người dân sống mấy chục năm ở đây cho biết, chưa bao giờ họ thấy mức độ sạt lở nghiêm trọng như năm nay.
Cái giải pháp trước mắt chúng tôi sẽ san gạt và sắp xếp lại để cho bà con tạm thời trước mắt là cho buôn bán.
Đề nghị như ngân hàng thì cố gắng làm sao để khoanh nợ, giãn nợ cho bà con.
Không chỉ sạt lở bờ biển huyện Gio Linh, dọc bờ biển huyện Vĩnh Linh cũng đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều tuyến đê và khu vực bãi tắm Cửa Tùng bị biển xâm thực sâu vào hàng chục mét.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn sẽ nghiên cứu và lập một cái đề án tổng thể.
Đề nghị Chính phủ, các bộ ngành trung ương quan tâm cho tỉnh Quảng Trị giải pháp công trình và phi công trình.
Để mà tạo ra cái sự bền vững và cũng như là hạn chế đến mức thấp nhất.
Cái vấn đề sạt lở.
Chưa năm nào thời tiết khắc nghiệt đối với tỉnh Quảng Trị nói riêng và miền Trung nói chung như năm nay.
Trong vòng hơn một tháng mà có tới 6 trận lũ, 3 cơn bão, bờ biển bị sạt lở nặng nề.
Nếu không có các giải pháp quyết liệt thì các khu vực ven biển, đường giao thông cũng như hàng trăm hectare đất sản xuất.
Và hàng nghìn ngôi nhà của người dân sẽ khó tồn tại bởi tình trạng xâm thực của biển.